Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tiểu ban tổ chức phục vụ Đại hội 13 của Đảng đã họp phiên thứ tư.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, trưởng tiểu ban chủ trì hội nghị.
Hội nghị đã nghe và thảo luận về báo cáo một số kết quả triển khai công việc tổ chức phục vụ Đại hội 13 của Đảng.
Từ phiên họp tiểu ban lần thứ ba đến nay, công tác tuyên truyền phục vụ Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đề án xây dựng mẫu thiết kế maquette trang trí Đại hội 13, thiết kế mẫu huy hiệu đại biểu, khách mời dự đại hội và một số vấn đề có liên quan khác.
Đồng chí Trần Quốc Vượng đánh giá cao sự nỗ lực cố gắng của các cơ quan, đơn vị, bảo đảm triển khai các công việc tổ chức phục vụ đại hội.
Theo đúng tiến độ đề ra, đồng thời nhấn mạnh từ nay đến đại hội, thời gian không còn nhiều.
Thường trực tiểu ban cần chủ động bám sát kế hoạch chi tiết đã đề ra để chỉ đạo các cơ quan đơn vị tiếp tục rà soát.
Triển khai các nhiệm vụ được tiểu ban phân công, chủ trì và tăng cường phối hợp với các cơ quan đơn vị có liên quan.
Bảo đảm công tác phục vụ được thực hiện đầy đủ, đúng tiến độ, an toàn, chú đáo và tiết kiệm.